Bộ Ngoại giao Nga đã bổ sung 36 công dân Anh vào danh sách trừng phạt với hình thức cấm nhập cảnh vào Liên bang Nga.
Theo Bộ Ngoại giao Nga, quyết định trừng phạt lần này là do chính phủ Anh đã tiếp tục thực thi đường lối chống Nga.
Đẩy mạnh áp dụng cơ chế trừng phạt các công dân Nga và tiến hành chiến dịch tuyên truyền rầm rộ.
Nhằm làm mất uy tín của Nga và cô lập nước này trên trường quốc tế.
Bộ Ngoại giao Nga nhấn mạnh chính quyền Anh đã cố tình từ chối đối thoại mang tính xây dựng với Nga.
Thay vào đó, nước này cùng với Mỹ tiếp tục đường lối đối đầu với Nga.
Tăng cường tuyên truyền thông tin giả mạo chống Nga và kích động chủ nghĩa bài Nga.
Bộ Ngoại giao Nga khẳng định rằng nước này sẽ đáp trả thích đáng các hành động ủng hộ chính quyền Ukraine chống lại Nga.
Danh sách trừng phạt lần này gồm một số thành viên của chính phủ Anh.
Đại diện của các cơ quan thực thi pháp luật Anh và một số phóng viên, nhà báo của Anh.
Kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine vào ngày 24 tháng 2 năm 2022.
Anh là một trong những nước áp đặt nhiều nhất lệnh trừng phạt đối với các pháp nhân và cá nhân của Nga.